Của cấp ủy chính quyền địa phương, khắc phục được sức ì, lực cản của cán bộ, giúp cho cán bộ có cơ hội rèn luyện, phấn đấu ở môi trường công tác mới, tạo sự đồng đều tương đối về mặt bằng năng lực cán bộ lãnh đạo, quản lý ở các xã, thị trấn, góp phần sớm đưa Hoằng Hóa trở thành huyện nông thôn mới như mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 25 đã đề ra.